Quyết tâm không để xảy ra tình trạng thiếu hàng, đứt hàng, giữ giá cả ổn định.
Nhiều hệ thống siêu thị thậm chí còn áp dụng những chương trình giảm giá lên đến 30%.
Đối với các mặt hàng thực phẩm hay tặng quà cho khách hàng mua sắm kéo dài đến hết mùng 6 Tết.
Do đây là những ngày đầu tiên của năm mới, lượng khách đến mua sắm vẫn chưa đông.
Nhiều siêu thị chỉ mở cửa vào buổi sáng.
Thế nhưng những mặt hàng từ chế biến tươi sống đến đông lạnh đều rất phong phú và đầy đủ.
Đến mùng 6 Tết ngày 30 tháng 1, dự kiến tất cả các hệ thống siêu thị trên cả nước sẽ trở lại hoạt động bình thường.